Tới diễn biến bầu cử giữa nhiệm kỳ ở Mỹ, theo CNN, Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi đã giành chiến thắng.
Trước đối thủ John Dennis của Đảng Cộng Hòa tại khu vực bầu cử số 11 của bang California.
Trong những năm vừa qua, Chủ tịch Hạ viện Pelosi, 82 tuổi, đã trở thành một trong những gương mặt nổi bật nhất của Đảng Dân Chủ.
Với tư cách là diễn giả, bà Pelosi nổi tiếng là một nhà lãnh đạo quyền lực đối với các thành viên của Đảng Dân Chủ tại Hạ viện.
Những suy đoán về tương lai của bà Pelosi tại Hạ viện đã gia tăng trong bối cảnh bầu cử giữa nhiệm kỳ Mỹ đến gần.
Và các đảng viên Cộng hòa được dự đoán sẽ giành đa số.
Bà Pelosi đã đưa ra tuyên bố khi kết quả bầu cử tiếp tục được công bố, cho rằng rõ ràng các thành viên Đảng Dân Chủ.
Tại Hạ viện và các ứng viên đang vượt xa kỳ vọng trên toàn quốc.
Trong khi đó, vào chiều ngày 9 tháng 11 theo giờ Việt Nam, cuộc đua tại Thượng viện trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ.
Năm 2022 của Mỹ.
Đã có sự bất ngờ khi ứng cử viên của Đảng Dân Chủ John Fetterman đã đánh bại ứng cử viên Mehmet Oz của Đảng Cộng Hòa.
Để trở thành người kế vị ghế thượng nghị sĩ đại diện cho tiểu bang Pennsylvania tại Thượng viện Mỹ.